Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định truy nã đối với nguyên giám đốc Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh Đào Thị Hương Lan, sinh năm 1960, trú tại phường An Phú, quận 2, Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, Đào Thị Hương Lan đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo bất kỳ người nào khi phát hiện thấy đối tượng trên có số chứng minh nhân dân 020588970 được Công an thành phố Hồ Chí Minh cấp ngày 11 tháng 9 năm 2016 và số hộ chiếu C3342887 đều có quyền bắt và giải ngay đối tượng đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Cá nhân tổ chức sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, phòng 15 Cục Cảnh sát Kinh tế.
Tại địa chỉ số 47 Phạm Văn Đồng, Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, số điện thoại 069 2321 345 hoặc 09.
Nhắn tin, gọi điện thoại thông báo nạn nhân đã trúng giải thưởng lớn trong chương trình bốc thăm, sau đó yêu cầu nộp phí chuyển quà qua hình thức cào thẻ gửi mã số là chiêu trò lừa đảo xuất hiện từ lâu ở nhiều địa phương trên cả nước.
Và hiện nay, trò lừa đảo này đã đến tận các bản ở vùng sâu vùng xa của tỉnh.
Sơn La khiến cho nhiều gia đình lâm vào cảnh nợ nần chồng chất.
Vào một ngày, anh Vừ Bà Gâu, bản Silo, xã Chiềng Khong, huyện Sông Mã, nhận được điện thoại của một người đàn ông thông báo anh đã trúng thưởng một xe máy Yamaha trị giá 38 triệu đồng và 100 triệu đồng tiền mặt, đồng thời yêu cầu anh nộp 300.000 đồng phí trao thưởng.
Sau đó, người đàn ông này còn yêu cầu anh Gâu gửi nhiều khoản tiền khác để làm thủ tục nhận thưởng.
Anh Gâu đã mua thẻ cào gửi cho đối tượng tổng số là 17 triệu 600 nghìn đồng.
Nhưng chờ mãi không thấy trao thưởng.
Khi anh đòi lại số tiền đã gửi thì đối tượng yêu cầu anh nộp 300.000 đồng làm thủ tục hoàn trả số tiền.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.